Trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước. Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên. Trưa mùng 4 tháng 9, Hà Nội thêm 38 ca nhiễm, ổ dịch Thanh Xuân Trung 16 ca. Hà Nội, F0 đi tiêm vaccine, quận Cầu Giấy ra thông báo khẩn tìm người.
Vì sao tp hcm phát hiện kỷ lục 8.499 ca nhiễm trong ngày
Nguyên nhân hàng trăm F0 chen lấn, xô đẩy hàng rào để giành đồ ăn sáng.
Trước mùng 4 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, tính đến 12 giờ cùng ngày.
Thành phố ghi nhận thêm 38 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó 28 ca đã được cách ly và 10 ca ở khu vực phong tỏa.
Trong số 38 ca mới, có 19 ca ở quận Thanh Xuân, quận Hai Bà Trưng 10 ca, Đống Đa 4 ca, Đan Phượng 2 ca, Hoàng Mai 1 ca, Gia Lâm 1 ca, Hoàn Kiếm 1 ca.
Mười chín ca ở quận Thanh Xuân, có 16 ca ở phường Thanh Xuân Trung, chủ yếu ở ngõ 330 và ba.
có nhiều người trong cùng gia đình nâng số ca mắc ở phường này lên bốn trăm bốn mươi một ca
phường nhân chính có thêm hai ca phường khương mai thêm một ca ở hai trăm mười tám lê trọng tấn
phường nhân chính có thêm hai ca phường khương mai thêm một ca ở hai trăm mười tám lê trọng tấn
Ở 218 Lê Trọng Tấn. Ca ở 218 Lê Trọng Tấn là anh PVL, 19 tuổi, là F1, con của bà chủ cửa hàng DNH.
Nam thanh niên này được lấy mẫu xét nghiệm lần một âm tính và chuyển cách ly tập trung tại Thanh Xuân từ ngày 29 tháng 8.
Ngày ba tháng 9, anh xuất hiện triệu chứng được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả xét nghiệm dương tính.
Như vậy, gia đình này đã có 4 người mắc covid mười chín, tổng số ca liên quan đến ổ dịch này hiện là 10 ca.
Trong 10 ca ở quận Hai Bà Trưng, có 7 ca ở cùng địa chỉ 170 Minh Khai, 3 ca ở số 8 ngõ Hòa Bình 2.
Trong 4 ca ở quận Đống Đa, có 2 ca ở 16B Ngô Tất Tố, phường Văn Miếu, 1 ca ở ngách 34 ngõ Thịnh Quang và 1 ca ở 82 Trung Tả, phường Văn Chương.
Ca bệnh ở phường Thịnh Quang là anh NVD, 21 tuổi. Anh tham gia làn dân quân đi trực chốt từ ngày 23 tháng 8, trực tại chốt ngõ Thông Phong.
Từ ngày 23 tháng 8, anh chuyển sang ở tại ký túc xá Đại học Thủy Lợi, ở tập trung cùng đoàn bộ đội dân quân tự vệ.
Tự nguyện. Tại đây ở cùng phòng F HVD có kết quả dương tính ngày hai tháng chín.
Ngày ba tháng 9, anh đê được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả dương tính.
Hai ca ở huyện Đan Phượng có địa chỉ ở cụm 9 và cụm 10 xã Tân Lập.
xã này đến nay ghi nhận gần hai mươi trường hợp mắc covid mười chín
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là ba bốn trăm sáu mươi.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là một năm trăm năm mươi chín ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly 1.909 ca.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Cầu Giấy, Hà Nội thông báo khẩn tìm người.
Đã từng đến tiêm chủng tại tòa nhà FPT Phạm Văn Bạch do F đã từng đến đây tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cụ thể, quận Cầu Giấy thông báo, những người đã đến địa điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại trụ sở tập đoàn FPT số 10 Phạm Văn Bạch, Cầu Giấy, trong thời gian từ 13 h 30 đến 15 h 30 ngày 27 tháng 8.
Và 8 giờ đến 10 giờ ngày 30 tháng 8 cần tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
trung tâm y tế trên địa bàn
Địa bàn cư trú để được tư vấn hỗ trợ và lấy mẫu xét nghiệm hoặc gọi điện thoại số 0969 082 115, 0949.
Cdc Hà Nội. Được biết trong khoảng thời gian trên, có một ca F từng đến đây để đi tiêm chủng.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3 424 ca dương tính với sars cov hai.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 559 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 1 865 ca.
Ngày 3 tháng 9, tin tức COVID-19 tại tp hcm ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục là 8.400.
Ca, cao hơn nhiều so với số ca ghi nhận trong ngày cao nhất trước đó là 6.300 ca vào ngày 27 tháng 7.
Theo lý giải của lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, tp hcm đang vét F ở tất cả các vùng đỏ.
Và phát hiện ra nhiều ca tiềm ẩn mà trước đó chưa phát hiện được.
Tp hcm vẫn còn 10 ngày quan trọng nữa để vét F và chờ vài ngày nữa để đánh giá tiếp.
Đặt vấn đề số ca nhiễm covid mười chín tăng vọt như vậy.
Có phải là do các quận huyện công bố số ca thật để được nhận thuốc Monupiravi do tp hcm cấp để phát cho F?
Lãnh đạo Sở Y tế một lần nữa khẳng định là do vét F các vùng đỏ.
Cũng theo lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, số ca nhiễm covid mười chín tăng như vậy không đáng lo.
Vì đây là những f không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đang cách ly tại nhà.
Hơn nữa các bệnh viện giã chiến đang chống chỗ rất nhiều.
Quan trọng là làm giảm được số ca tử vong.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết thêm.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đã qua đỉnh dịch, hy vọng sẽ yên ổn.
Nếu phủ vaccine tốt thì dịch covid mười chín sẽ qua luôn và thời gian tới chỉ còn những đợt dịch nhỏ.
Tin tức COVID-19, theo công bố của Bộ Y tế thì tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận đến hết ngày.
Ba tháng 9 đã có 241.110 ca nhiễm covid mười chín và số ca tử vong là.
Phát biểu tại cuộc họp thông tin về công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Phố Hà Nội, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Nhị Hà cho biết.
Tính từ 18 h ngày hai tháng 9 đến 12 h ngày ba tháng 9, thành phố ghi nhận 43 ca mắc mới.
Trong đó có 6 ca cộng đồng, 29 ca tại khu cách ly và 8 ca trong khu vực phong tỏa.
Theo bà Hà, trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 3.668.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1 559 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 1 850 ca, 213 ca trong bệnh viện và 42 ca nhập cảnh.
Qua công tác chủ động giám sát.
Các ca ho sốt ngoài cộng đồng đã phát hiện 162 ca dương tính sars cov hai.
Bà Hà cho biết, hiện tại Hà Nội có 6 chùm ca bệnh phức tạp.
Là các chùm ca bệnh tại phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân có 412 ca mắc.
Phường Văn Miếu có 113 ca mắc, phường Văn Trương Đống Đa có 89 ca mắc.
Phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai có 46 ca mắc, xã Tân Lập, huyện Đan Phượng có 17 ca mắc.
Chợ Ngọc Hà, quận Ba Đình có 16 ca mắc.
Trong đó, Thanh Xuân Trung có số ca mắc cao nhất nhưng về cơ bản đã được kiểm soát.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, việc thu dung điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đã kích hoạt 2 giường bệnh cho 8 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế.
Trong đó có 500 giường bệnh cho bệnh nhân nặng, nguy kịch, 1.500 giường điều trị cho các bệnh nhân trung bình.
Sở Y tế cũng đã nâng quy mô điều trị, cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân nhẹ.
Không có triệu chứng lên 20 giường.
Tính đến nay đã tiếp nhận và điều trị 3 428 bệnh nhân.
Hiện còn hơn 1 bệnh nhân đang điều trị và 53 bệnh nhân nặng.
Sở Y tế đã phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao xây dựng bài tập thể dục.
Để hướng dẫn cho các bệnh nhân không triệu chứng và triệu chứng nhẹ để nâng cao sức khỏe.
Ngoài ra bà Hà cũng cho hay, Hà Nội đã triển khai ký hợp đồng với các bệnh viện công lập.
ngoài công lập thuộc trung ương và thành phố tham gia công tác xét nghiệm.
Nâng công suất xét nghiệm lên 200 mẫu mỗi ngày.
Thành phố đã tổ chức xét nghiệm tất cả khu vực phong tỏa 2 đến 3 ngày một lần.
Khu vực nguy cơ cao từ 5 đến 7 ngày một lần, theo đúng tinh thần của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện, Hà Nội đã tiêm chủng được khoảng 32 dân số.
Thời gian tới, thành phố phấn đấu cam kết tiêm chủng đạt 150 mũi mỗi ngày.
Đồng thời tiếp tục đề nghị Bộ Y tế phân bổ vaccine để đạt độ bao phủ tiêm chủng.
Sáng 4 tháng 9, thông tin từ Sở Xây dựng Hà Nội cho biết, đến 23 giờ tối mùng 3 tháng 9.
Sở này đã phối hợp với các địa phương hoàn thành việc lắp đặt chốt cứng tại 16 địa điểm trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, 16 chốt đã được thiết lập ở các vị trí Liên Mạc 2, cầu Phố Viên, cầu Noi.
Khu công nghiệp Bộ Công an, Đông La, Bích Hòa 2, trạm bơm Khe Tang, cầu Mỹ Hưng, cầu Đen.
Cầu Dương Hiền, Hoàng Xá 2, cầu Khánh Vân, cầu Làng Phúc Am, Duyên Thái.
Hai vị trí trên đường gom cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài 16 vị trí nêu trên, Sở Xây dựng đang tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Phân đấu trong ngày bốn tháng 9, hoàn thành chốt cứng ở 14 vị trí còn lại.
Cụ thể là cầu Đại học Vân Canh, cầu cạnh cầu sông Đáy, cầu cạnh hồ câu sông Đáy.
Cầu Lại Dụ, cầu Mai Lĩnh cũ, cầu Đồng Hoàng, cầu xóm sông Cầu, cầu Sắt, Hoàng Xá 1.
Đỗ Hà, cầu Văn Xá, cầu cạnh công ty Coca Cola, lối lên cao tốc từ đường kênh Hồng Vân.
Cầu kẹ qua kênh Hồng Vân, đê Hồng Vân.
Sau khi hoàn thành, đơn vị sẽ bàn giao cho các địa phương quản lý.
Đề nghị người dân không di chuyển qua 30 chốt cứng này, Sở Xây dựng thông tin.
Liên quan đến vụ việc F chen lấn, xô đổ hàng rào để giật đổ đồ ăn trong bệnh viện giã chiến.
Chiều 3 tháng 9, thông tin với báo chí, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết đã chấn chỉnh tình trạng này.
Trước đó, đoạn clip ghi lại cảnh khi các nhân viên mặc đồ bảo hộ đẩy xe đồ ăn dù chưa tới vị trí.
Thì hàng trăm người đã ổ ra chặn đường.
Nhiều người không chỉ lấy một phần mà còn giật lấy 5 đến 10 phần ăn, trong khi những người khác chưa có phần ăn nào.
Đáng chú ý, có thanh niên còn vừa quay video, vừa hô lớn kích động đám đông.
Bà con ơi, nhà ra đi. Vì tập trung quá đông, có người phụ nữ bị ngất xỉu.
Trong video, dù có một số cảnh sát cơ động nhưng quá mỏng nên tình hình vẫn rất lộn xộn.
Được biết sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 3 tháng 9 ở khu C, Bệnh viện Giã chiến số 1, cơ sở Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Sau khi vụ việc xảy ra, các cán bộ y tế, y bác sĩ tại đây đã dùng loa để vận động.
Đồng thời kết hợp với lực lượng an ninh kiểm soát để ổn định tình hình.
Lý giải thêm về tình trạng này, một lãnh đạo quản lý bệnh viện giã chiến số 1 cho biết.
Có một số lượng lớn F mới được chuyển từ thị xã Tân Uyên đến, nên nhiều người chưa được lập danh sách.
Từ đó xảy ra vấn đề thiếu hụt trong việc cung cấp các suất ăn sáng.
Trước đó vào tối muộn mùng 3 tháng 9, xảy ra việc F0 giành giật, xô hàng rào để lấy đồ ăn.
Thức của người dân chưa tốt và một phần lý do khác do có hàng ngàn F được thị xã Tân Uyên chuyển về khu điều trị Thới Hòa trong đêm.
Nhưng lại không phối hợp tốt với ban điều hành khu điều trị, dẫn tới tình trạng thiếu đồ ăn.
Đồ ăn đến chậm trong buổi sáng.
Tới chiều tối mùng 3 tháng 9, tình hình tại khu điều trị Thới Hòa đã ổn định trở lại.
Khi lực lượng công an tăng cường, đồng thời số suất ăn cũng được tăng lên phù hợp.
Với số lượng f được trung chuyển tới.
Được biết, hầu hết các f ở đây là những người không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Nên họ vẫn có thể tự đi lại, tự chăm sóc và có tỷ lệ xuất viện rất cao.
Trong ngày ba tháng 9, tp hcm phát hiện 8 480 ca f cộng đồng.
Trên tổng số 180.944 mẫu xét nghiệm được lấy, chiếm gần.
Như vậy, tỷ lệ này tăng lên 2,7 so với ngày 1 tháng chín.
Được Sở Y tế thành phố cho biết trong buổi họp báo cùng ngày.
Theo dữ liệu từ cổng thông tin covid mười chín tp hcm, lúc 21 h 30 tối mùng 3 tháng 9.
Trong hôm nay, thành phố xét nghiệm 180.900.
Bốn mươi bốn mẫu, ghi nhận 8.480 ca mắc covid mười chín mới, tất cả đều trong cộng đồng.
Như vậy, tỷ lệ F trong tổng số mẫu xét nghiệm được lấy chiếm gần 4,7%.
Và tỷ lệ ca cộng đồng chiếm 100% tổng số ca.
Trong đó, quận Bình Tân nhiều nhất với 777 ca cộng đồng.
Tiếp đến là quận 1 có 736 ca, quận Tân Bình 696 ca, quận 12 có 660.
Ca, huyện Bình Chánh 583 ca.
Liên tiếp từ ngày thứ bảy đến ngày thứ 12, từ ngày 29 tháng.
Tám đến mùng 3 tháng 9, tp hcm thực hiện nghiêm quy định về giãn cách xã hội và xét nghiệm trên diện rộng.
Ghi nhận tất cả ca dương tính trong ngày đều là ca cộng đồng.
Riêng ngày ba tháng 9, số ca f cho cộng đồng cao nhất trong 12 ngày, thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Và cũng là ngày có số ca mắc mới cao nhất từ trước đến nay.
Trong buổi họp báo cung cấp thông tin, tuyên truyền về công tác phòng chống dịch COVID-19 ngày.
Một tháng 9, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam cho biết, các quận, huyện và thành phố Thủ Đức đang thực hiện xét nghiệm đợt.
Qua báo cáo sáng cùng ngày của các địa phương cho thấy, tỷ lệ ca dương tính từ 3,6% trong đợt 1 đã giảm xuống dưới 2.
Như vậy, so với tỷ lệ F trên tổng số mẫu xét nghiệm trong ngày 1 tháng 9, chiếm dưới 2.
Thì nay, ngày ba tháng 9, tỷ lệ này tăng thêm gần 2,7%.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, thành phố tiếp tục tổ chức test nhanh cho tất cả người dân ở khu vực vùng đỏ và vùng cam.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng sẽ làm xét nghiệm RT-PCR.
Cụ thể sẽ tổ chức lấy mẫu gộp 5 cho vùng vàng và mẫu gộp 10 cho vùng xanh.
Tính từ 17 h ngày 2 tháng 9 đến 17 h ngày 3 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.499 ca COVID-19 mới tại tp hcm.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay, thành phố đã có tổng cộng 241.084 ca mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Sáng 4 tháng 9, Công an huyện Di Linh cho biết đang lập hồ sơ xử lý nhóm 7 tài xế.
Tụ tập chơi ma túy trong điểm cách ly tập trung dành cho tài xế, phụ xe tải đến bỏ hàng và chở hàng trên địa bàn huyện Di Linh.
Theo thông tin từ cơ quan công an, đêm hai tháng 9, lợi dụng việc được ở và sinh hoạt trong khu tập kết.
Nhóm tài xế, phụ xe tải đã chơi ma túy trên cabin xe ngay trong khu lưu trú.
Bảy tài xế gồm Huỳnh Ngô Thế Kỷ, 28 tuổi, Nguyễn Ngọc An, 36 tuổi, Tô Thế Tài, 32 tuổi, Trần Minh, 27 tuổi, Vũ Ngọc Hiếu, 37 tuổi, Trần Văn Bình.
Hai mươi chín tuổi, cùng ngụ tại huyện Di Linh và Trương Duy Bình, 34 tuổi, ngụ tại huyện Đức Trọng.
Thời điểm trên, khi kiểm tra một số đầu xe kéo đang đậu trong điểm lưu trú.
Lực lượng chức năng phát hiện một cabin xe đang có nhóm người tụ tập có dấu hiệu đã sử dụng ma túy.
Kiểm tra cabin xe, cơ quan công an phát hiện trên thùng xốp, ngay vị trí bảy tài xế ngồi, có một đĩa xứ màu trắng.
Trên đĩa xứ có chất bột màu trắng là ma túy tổng hợp, ba tờ tiền được cuốn tròn và một thẻ nhựa màu trắng dùng để sử dụng ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Ngô Thế Kỷ khai số ma túy trên do bản thân mua để sử dụng.
Khi đang ở tại khu lưu trú, chờ có chuyến xe mới, Kỳ đã rủ thêm 6 người cùng sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Mới đây, Công an tp Hà Nội cho biết, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 24 kiểm tra, phát hiện hàng trăm máy tạo oxy không rõ nguồn gốc đang chuẩn bị phân phối ra thị trường.
Khi tiến hành kiểm tra, bất ngờ hai chiếc xe tải mang biển kiểm soát 29H 09416 do Nguyễn Khắc Toản sinh năm 1993, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Phú Thọ điều khiển.
Và một xe mang biển kiểm soát 88C 03273 do Nguyễn Ngọc Nam, sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Nam Định, là lái xe.
Lực lượng chức năng phát hiện 199 thiết bị y tế là máy thở.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai lái xe đều chưa xuất trình được giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của số thiết bị.
Y tế này. Đồng thời, hai lái xe khai nhận chỉ chở thuê và cũng không biết hàng hóa trên xe là hàng gì.
Tổng giá trị số thiết bị y tế này ước tính trên 2 tỷ đồng.
Điều đáng nói, hai chiếc xe tải đều có giấy lưu thông luồng xanh. Đây được coi là thủ đoạn khá tinh vi của các đối tượng trong kinh doanh hàng hóa nhập lậu khi lợi dụng xe vận tải đang được ưu tiên.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn.